Sau trận ẩu đả, Tám rời khỏi nhà văn hóa còn Chiến về nhà.
Do sẵn có hơi men trong người và bực tức vì bị Tám đánh chảy máu.
Nên Chiến đã lấy con dao nhọn bỏ vào túi quần đi tìm Tám để trả thù.
Khi tới khu vực nhà văn hóa thôn, Tám và Chiến gặp nhau.
Tại đây, Tám đã xin lỗi Chiến nhưng Chiến không chấp nhận và lấy dao đâm.
Làm anh Tám bị thương và tử vong tại bệnh viện.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục hồ sơ để xử lý Nguyễn Đình Chiến.
Theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với 8 đối tượng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí quân dụng, phương tiện kỹ thuật quân sự.
Do Huỳnh Trần Hùng, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cầm đầu.
Cụ thể vào ngày 3 tháng 8, lực lượng công an tỉnh An Giang đã bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của các đối tượng Huỳnh Trần Hùng, Ngô Văn Minh Sang.
Lê Trọng Cường, Nguyễn Trọng Nghĩa và Đinh Thế Vĩnh, thu giữ 3 khẩu súng quân dụng.
Và công cụ hỗ trợ cùng với gần 110 g ma túy đá, gần 70 g ketamin và gần 20 g thuốc lắc.
Cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Mở rộng vụ án, tổ công tác của chuyên án đã nhanh chóng đến tỉnh Tây Ninh.
Tiếp tục bắt khám xét khẩn cấp tại nơi ở của các đối tượng Huỳnh Quốc Tuấn.
Trần Nguyễn Ngọc Trung và Đoàn Minh Chiến, thu giữ thêm 4 khẩu súng quân dụng.
Công cụ hỗ trợ cùng hàng trăm viên đạn và một số linh kiện lắp ráp súng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cho nhiều người dân vay tiền với mức lãi suất là 183% một năm, thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Đối tượng Hoàng Thị Tuyết sinh năm 1987, trú tại xã Đà Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuyết tại xã Đà Sơn, cơ quan công an thu giữ một điện thoại di động.
Trong đó có nội dung giao dịch vay tiền và nhiều giấy tờ liên quan.
Sau khi bắt giữ, đối tượng không khai nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên sau 4 giờ đấu tranh, Hoàng Thị Tuyết đã phải cúi đầu nhận tội.
Từ năm 2018 đến trước lúc bị bắt, Tuyết đã cho nhiều người dân trên địa bàn huyện Đô Lương.
Vay tiền với mức lãi suất là 5.000 đồng 1 triệu đồng một ngày, tương đương với 183% một năm.
Bước đầu đã chứng minh đối tượng cho vay tổng cộng 200 triệu đồng, số tiền thu lợi bất chính hơn 400 triệu đồng.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.